Khoảng 2 giờ sáng nay, tại ngõ 1 Đại Linh, phường Trung Văn, quận Nam Từ Liêm, Hà Nội.
Xảy ra vụ hỏa hoạn làm cháy 4 nhà xưởng khiến 8 người thiệt mạng và mất tích.
Ngay sau khi xảy ra hỏa hoạn, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Điều động hàng chục xe chữa cháy chuyên dụng đến hiện trường.
Tuy nhiên, khu vực kho xưởng bị cháy nằm sâu trong khu dân cư hàng trăm mét.
Có nhiều vật liệu dễ cháy như đồ nhựa, đồ gỗ nên đã cháy lan và nhanh chóng thiêu dụi cả bốn khu nhà xưởng.
Đến khoảng 7 giờ sáng nay, đám cháy mới được dập tắt hoàn toàn.
Bước đầu cơ quan chức năng xác định có 8 nạn nhân bị thiệt mạng trong vụ cháy.
Lực lượng chức năng đang khẩn trương tìm kiếm những người còn mất tích.
Tàng trữ vận chuyển trái phép hai bánh heroin và hơn 9.400 viên ma túy tổng hợp.
Đối tượng Lò Văn Xuân, trú tại tỉnh Điện Biên, vừa bị lực lượng bộ đội biên phòng Cao Bằng bắt quả tang.
Qua đấu tranh, Xuân khai nhận số heroin và ma túy tổng hợp trên mua của một người tại Lào chưa rõ danh tính.
với giá hơn 350 triệu đồng để đưa sang Trung Quốc bán kiếm lời.
Hơn 100 cán bộ chiến sĩ công an thành phố Huế, tỉnh Thừa Thiên Huế vừa đồng loạt triệt xóa 6 điểm mua bán tàng trữ trái phép chất ma túy.
Tạm giữ 9 đối tượng, thu giữ tổng cộng gần 6 kg cỏ Mỹ và tổng số tiền trên 100 triệu đồng.
Các đối tượng khai nhận mua cỏ Mỹ về bán cho các con nghiện trên địa bàn tỉnh.
Lợi dụng hoàn cảnh khó khăn của các nạn nhân, hai đối tượng Phạm Thị Huế, trú tại Bắc Giang và Ninh Thị Hải Yến.
Trú tại Hà Nội, tìm cách móc nối đưa dắt nhiều cô gái tuổi đời còn rất trẻ sang Trung Quốc để thực hiện việc mang thai hộ.
Mỗi trường hợp sau khi giao con thành công sẽ được nhận số tiền từ 300 cho đến 340 triệu đồng.
Công an tỉnh Quảng Ninh đã khởi tố hai đối tượng trên về hành vi tổ chức mang thai hộ vì mục đích thương mại.
Chỉ vì xích mích trong lúc làm việc chung tại một công trình xây dựng ở Phú Quốc.
Nguyễn Phạm Sĩ Nguyên đã rủ 11 người khác đi tìm Lê Tấn Đạt để giải quyết mâu thuẫn.
Hậu quả, Nguyên bị Đạt đâm chết.
Kéo theo đó là bốn thanh niên trong nhóm của Nguyên cũng bị đâm trọng thương.
Sáng nay, Công an tỉnh Kiên Giang đã di lý đối tượng từ đảo Phú Quốc về đất liền.
Đồng thời thực hiện lệnh bắt tạm giam 4 tháng đối với Lê Tấn Đạt, trú tại tỉnh An Giang về hành vi giết người.
Thưa quý vị và các bạn, khủng hoảng truyền thông là điều mà không có một doanh nghiệp nào mong muốn gặp phải.
Trong bối cảnh thế giới phẳng như hiện nay thì doanh nghiệp thậm chí là sẽ có thể gặp phải bê bối.
Chỉ sau một đoạn clip ngắn được chia sẻ trên mạng xã hội.
Vâng, và câu chuyện của Aroma Resort Phan Thiết sau lùm xùm bị YouTuber Khoa Pug tố lừa đảo.
Đe dọa hành hung đang là tâm điểm của dư luận những ngày qua là một ví dụ.
Và dù đến thời điểm này thôi thì phía Resort Aroma thì đã có văn bản chính thức giải thích về vụ việc này.
Và về phía Khoa Pug thì cũng đã nhận lại được cái số tiền đặt phòng.
Thế nhưng cộng đồng mạng vẫn còn tranh luận về cách ứng xử của doanh nghiệp trong sự cố vừa rồi.
Vâng, rõ ràng là xử lý khủng hoảng truyền thông thì phải là một nghệ thuật.
Và nếu như không khéo thì có thể sẽ ngay lập tức phá tan hình ảnh thương hiệu đã được xây dựng.
Cũng có thể làm âm ỉ và gây ra những thiệt hại trong tương lai.
Ngược lại, nếu như xử lý tốt thì có thể biến bê bối trở thành một chiến lược độc đáo và thu về những phản hồi tích cực.
Là mình bỏ ra là 2,2 triệu, nghĩa là nhận cho phòng mình chỉ có 1 triệu mấy thôi.
thì hiểu không

Là nó giống như rác gì á.
Bạn hiểu không? Văn phòng này đang chặt tiền của con rồi, mất tiền rồi. Con nói chú làm, chú cứ làm như vậy đi. Còn nhiệm vụ tôi này như vậy sao còn anh Ừ. Nãy giờ chú nha, chú con nãy giờ đúng nãy Tất cả vấn đề mình có thể giải quyết được nếu anh không quay phim. quay mấy chuyện đó.
Đoạn tranh luận giữa lễ tân của một resort tại Bình Thuận với người có nickname trên YouTube là Khoa Pug.
Sau một tuần chia sẻ, video này trên YouTube đã có gần 9 triệu lượt theo dõi và gần 50.000 lượt bình luận.
Đa số là ủng hộ cách giải quyết của anh này cũng như kêu gọi tẩy chay resort.
Riêng cái chị lễ tân thì mình nghĩ là mình làm nghề dịch vụ mà khách hàng là thượng đế.
Khi mà khách hàng có những cái thái độ rất là khó chịu thì mình cũng phải dễ chịu để mình xoa dịu.
Hoặc là mình phải đưa ra những câu nói mà dễ chịu để mình ngồi cùng thương lượng với nhau.
Chứ không phải là dùng bảo vệ hay dùng người này người kia để kháng cự lại khách hàng.
Tại vì khách hàng của mình họ đưa tới doanh thu cho mình mà.
Chưa cần biết là cái người review là nói đúng hay nói sai.
Thì trước hết doanh nghiệp vẫn nên khéo một chút trong cái việc xử lý ban đầu.
Đến một cái dịch vụ mà mình không hài lòng và mình cảm thấy là cái chuyện này là cái chuyện cần thiết cho mọi người biết.
Thì cái chuyện này hoàn toàn là.
Là không có vấn đề gì sai trái cả.
Nếu như bản thân Ngọc Ánh khi mà anh đến một cái dịch vụ nào đó mà anh cảm thấy không hài lòng.
Thì ảnh cũng sẽ làm cái điều tương tự như vậy.
Theo các chuyên gia truyền thông, mâu thuẫn giữa Khoa Pug với resort.
Cũng như các tình huống phát sinh kêu gọi tẩy chay là điều dễ hiểu.
Bởi kênh YouTube của Khoa Pug có hơn 1,2 triệu người đăng ký theo dõi.
Và từng chia sẻ hàng loạt các khách sạn resort trên cả nước.
Thêm vào đó, nội dung đoạn video nói trên cũng cho thấy.
Các nhân viên tại resort cũng cư xử không đúng mực với khách hàng của mình.
Từ khâu check in phòng, thu tiền.
Và đặc biệt là yêu cầu khách hàng không được quay phim chụp hình.
Trong khi không có quy định trước đó.
Trong quá trình em làm việc em không cần anh chị quay phim ạ. Anh chị muốn quay xung quanh thì tùy anh chị. Vai trò giữa bạn Khoa này với lại cái resort kia.
Thì là bạn Khoa đang đóng ở cái vai trò là kẻ yếu thế.
Còn resort kia thì đóng vai trò là gọi là phía trên hơn cơ.
Thế thì thường là cộng đồng mạng họ có một cái xu hướng.
Là họ sẽ bênh vực những cái người yếu thế.
Bởi vì họ cũng cảm nhận đấy chính là họ.
Họ cảm nhận là một lúc nào đấy họ cũng sẽ rơi vào cái tình huống.
Là cái người yếu thế như vậy.
Thì bây giờ mình lên tiếng thì những cái gọi là kẻ mạnh hơn mình.
Sẽ phải chùn bước, sẽ phải sợ.
Mặc dù có nhiều lý do để đồng tình về cách chia sẻ của Khoa Pug.
Nhưng với phản ứng dữ dội của cộng đồng mạng.
Thì các chuyên gia cho rằng đây là cách cư xử chưa thật sự phù hợp.
Đặc biệt trong bối cảnh cộng đồng mạng kêu gọi tẩy chay.
Hai điểm xếp bậc của resort này trên các trang du lịch uy tín.
Trong đó có trang TripAdvisor.
Và mới đây, TripAdvisor đã tạm khóa chức năng đánh giá với resort này.
Với lý do là một lượng lớn đánh giá không phản ánh trải nghiệm trực tiếp.
Tại Aroma Resort.
Tuy nhiên, động thái này khiến nhiều cư dân mạng không hài lòng.
Và ứng dụng này phải hứng chịu một loạt đánh giá một sao.
Từ người dùng Việt Nam.
Chưa dừng lại ở đó, trong vài ngày qua.
Nhiều khách sạn resort trên cả nước có tên Aroma.
cũng chịu hàng trăm lượt đánh giá một sao.
Khiến điểm đánh giá trung bình giảm mạnh.
Trên Google Maps.
Một số khách sạn cũng có tên gần giống Aroma.
Như Romana hay Anantara cũng bị vạ lây.
Có thể thấy đây là những dẫn chứng rất thiết thực.
Về sự khủng hoảng truyền thông của doanh nghiệp.
Ở thời đại 4.
Khi mà các youtuber, các facebooker.
Ngày càng phổ biến và có tiếng nói.
Các chuyên gia truyền thông cho rằng.
Thời đại công nghệ phát triển như hiện nay.
Cộng đồng mạng sẵn sàng lên tiếng.
Để tạo hiệu ứng tích cực cho một vấn đề.
Cũng như có khả năng kêu gọi tẩy chay.
Vì vậy các doanh nghiệp nên thủ sẵn cho mình.
Cách xử lý tình huống khi khủng hoảng xảy ra.
Kèm theo đó là thái độ chân thành.
Chứ không phải chờ nước đến chân mới nhảy.
Các doanh nghiệp cũng cần xem lại.
Quy trình đào tạo nhân viên dịch vụ của mình.
Có đúng ý kiến phản ánh của khách hàng hay không.
Điều quan trọng nhất.
Vẫn là xác định đúng nguyên nhân của khủng hoảng.
Để từng bước lập kế hoạch giải quyết.
Chứ thực tế là kể cả những vụ tai nạn như đôi khi mình thấy là lái xe container chẳng hạn, đôi khi cũng toàn là các anh giai đấy thôi, nhưng vẫn hay là lái xe khách, xe buýt chẳng hạn, đôi khi vẫn gây ra những cái hậu quả nghiêm trọng hơn cả các chị em. Chị Trần Thu Hằng lái xe ô tô đã 2 năm nay.
Vì thường xuyên đi giày cao gót.
Nên chị Hằng đã chọn giải pháp an toàn.
Đó là để một đôi dép trên xe ô tô như thế này.
Ngoài ra, chị cũng đặt ra cho mình một số nguyên tắc an toàn khi lái xe, đó là không nghe điện thoại, không trang điểm hay soi gương khi đang lái xe.
Do đó, trước quan điểm của nhiều người, đặc biệt là cánh mày râu chỉ trích, châm biếm phụ nữ lái xe, chị Hằng không đồng tình.
Tôi thấy rằng cái việc nói rằng là phụ nữ lái xe không an toàn thì là chưa hợp lý.
Bởi vì là chúng tôi có thể là kỹ năng của chúng tôi chưa tốt bằng nam giới, nhưng mà bù lại thì chúng tôi có sự cẩn thận.
Và trong mỗi tình huống chúng tôi tập trung lái xe là chúng tôi cũng phải tìm hiểu nắm vững luật giao thông thì chúng tôi sẽ lái xe tốt hơn.
Còn nếu mà trong bất cứ trường hợp nào thì dù là nam giới hay nữ giới mà có hành vi lái xe ẩu và không nắm vững được luật giao thông thì đều có nguy cơ gây mất an toàn giao thông như nhau.
Đàn ông hay phụ nữ lái xe ai cũng có người phụ nữ thì lái xe rất giỏi, có người phụ nữ thì lái xe chưa được cứng tay lái.
Đàn ông cũng thế, mình thì quan điểm là phụ nữ lái xe, đàn ông lái xe thì.
Đều có hai mặt giống nhau ạ.
Thông điệp mà những người làm chương trình chúng tôi muốn gửi tới đó là dù bất cứ ai là nam hay nữ, khi tham gia giao thông cần nghiêm chỉnh chấp hành luật an toàn giao thông, thường xuyên rèn luyện kỹ năng lái xe.
Có như vậy mới không có những vụ tai nạn giao thông đáng tiếc xảy ra.
Thưa quý vị, trên mạng xã hội có thể nói rằng nơi là giới trẻ có thể sinh.
một tự trạng gây nhức đến các bạn
một tự trạng gây nhức đến các bạn
Nhức nhối hiện nay đó là việc xuất hiện ngày càng nhiều những lời nói tục chửi bậy trong các bình luận, trong các bài viết, trong các live stream được phát trực tiếp trên các trang Facebook hay YouTube để thu hút người xem.
Vâng, nói tục chỉ bậy thì không phải là một hiện tượng mới, thế nhưng chưa bao giờ giới trẻ lại nói tục chỉ bậy tràn lan và bừa bãi nhiều như hiện nay.
Nó dường như trở thành một thứ trào lưu và nghiễm nhiên được lưu hành lây lan như một thứ dịch bệnh trước sự thờ ơ của người lớn.
Vâng, xã hội hiện đại đi kèm theo đó là những trào lưu rầm rộ của giới trẻ. Có những trào lưu tích cực, thế nhưng cũng có nhiều trào lưu tiêu cực làm ảnh hưởng đến cả một thế hệ tương lai.
Và để tìm hiểu về vấn đề này thì phóng viên An ninh toàn cảnh đã có cuộc trao đổi với chuyên gia giáo dục tiến sĩ Vũ Thu Hương. Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Chỉ cần gõ vài từ khóa trên thanh tìm kiếm của Facebook, không khó tìm ra những fanpage có những tên như chửi, chửi bậy hoặc những từ tục tĩu khác với hàng chục ngàn lượt đăng ký theo dõi.
Những hình ảnh, bài viết của những trang này chủ yếu mang tính chất giải trí, đùa cợt, nhưng kèm theo đó là những từ ngữ văng tục.
Phía dưới rất nhiều dòng bình luận của các tài khoản cũng hùa theo, bình luận lại hoặc đặt các câu hỏi khiếm nhã cùng với các từ ngữ trên.
Ngoài ra, cư dân mạng còn tỏ ra hưởng.
Ứng hàng loạt video trên Facebook và YouTube chửi bậy.
Mỗi video clip thu hút có khi hơn nhiều triệu lượt xem, hàng trăm bình luận, phần nhiều trong số bình luận này cũng là những câu chửi.
Hiện tượng này đã và đang ngày càng trở nên phổ biến hơn trên mạng xã hội và trở thành một làn sóng tiêu cực ảnh hưởng đến giới trẻ. Cảm ơn bà đã nhận lời tham gia chương trình.
Của chúng tôi ngày hôm nay. Thưa bà, hiện nay thì việc giới trẻ sử dụng quá nhiều thời gian trong việc là sử dụng mạng xã hội thì có tác động ảnh hưởng tiêu cực như thế nào trong việc là phát triển kỹ năng giao tiếp của các bạn trẻ, đặc biệt là các bạn còn đang ngồi trên ghế nhà trường?
Xin bà đưa ra ý kiến về vấn đề này.
Mạng xã hội lại là một cái kênh để các bạn trẻ học hỏi.
Và chúng tôi nhận ra rằng là nếu như ngày xưa mà gia đình nào không nói bậy thì con sẽ không bao giờ nói bậy.
Nhưng bây giờ thì câu chuyện nó không đúng như thế nữa.
Mà có những gia đình bố mẹ không bao giờ nói bậy.
Nhưng con lại nói bậy rất là nhiều.
Và khi tìm hiểu thì chúng tôi nhận ra là các con học nhau trên mạng xã hội và các con học nhau bằng chính những cái giao tiếp hàng ngày.
Cũng những cái người bạn đó sử dụng mạng xã hội và học nhau nói bậy thì lúc đấy những đứa trẻ cũng nói bậy và truyền cho nhau.
Nếu như nói văn học phản ánh nhân học thì việc giới trẻ sử dụng nhiều ngôn ngữ tục tĩu, kém văn hóa sẽ gây ảnh hưởng như thế nào đến việc phát triển nhân cách của các bạn trẻ, thưa chuyên gia?
Đối với người lớn thì có thể là chúng ta.
Đã trải qua rất là nhiều rồi.
Thỉnh thoảng chúng ta lên cơn nóng thì chúng ta cũng có thể nói ra một vài câu để xả cái căng thẳng của mình.
Và cái điều đó thì không ảnh hưởng nhiều đến nhân cách của chúng ta.
Tuy nhiên là đối với các bạn trẻ thì nó lại ảnh hưởng.
Cái ảnh hưởng ở đây là khi các bạn đã nói ra được những câu nói bậy thì các bạn nghĩ là các bạn có thể làm được những việc mà bị cấm.
Thế là những cái việc mà các bạn nghĩ là có thể đấy, đôi khi sẽ tác động vào hành động của các bạn ấy cho đến khi các bạn thực sự làm.
Có những bạn mà khi đã va vấp vào rồi, ân hận.
Và tự chỉnh sửa chính bản thân mình.
Nhưng có rất nhiều bạn thì cảm thấy là chẳng sao cả.
Ta vẫn là con người rất là tốt.
Ta miễn là ta chỉ sử dụng cái đó trong giới hạn như thế này thôi.
Và dần dần các bạn ấy càng lún sâu hơn vào những việc mà bị cấm.
Và cuối cùng thì các bạn đã đánh mất nhân cách của mình, mặc dù trước nay các bạn không hề muốn.
Có một thực tế là hiện nay trên mạng xã hội xuất hiện rất nhiều những đoạn video clip hoặc là những hình ảnh mang nội dung nói tục chửi bậy.
Thậm chí là được các bạn trẻ chia sẻ lên trang cá nhân của mình.
Vậy thì phải chăng là các bạn trẻ đang có một cái chuẩn mực khá thấp về văn hóa?
Và đang đi ngược lại với những thuần phong mỹ tục của Việt Nam.
Thưa chuyên gia?
Là đây là một cái tín hiệu có thể nói là rất là đáng thương của giới trẻ.
Có nghĩa là các con đang quá thiếu sân chơi.
Các con không có chỗ để thể hiện chính bản thân mình.
Để giảm bớt cái thời gian nhàn rỗi.
Bản thân chúng tôi khi mà thực hiện một số những cái nguyên tắc của các cụ ngày xưa.
Thì chúng tôi nhận ra là.
Trẻ em khi được sống trong môi trường đấy.
Các con đã ngoan và hiểu biết hơn rất là nhiều.
Như vậy thì có nghĩa là.
Nếu như chúng ta vẫn cứ để những cái câu chuyện tục tĩu như thế này lan truyền.
Thì có thể chính các bạn sẽ quay lưng lại với văn hóa truyền thống.
Khi chúng ta hòa nhập với thế giới.
Chúng ta lại càng cần phải giữ bản sắc.
Bởi vì chỉ khi chúng ta giữ bản sắc.
Thì chúng ta mới không bị hòa lẫn giữa tất cả những dân tộc khác.
Có một số nhân vật hiện nay trên mạng xã hội.
Thì sử dụng những hình ảnh của mình.
Kèm theo những lời nói tục tĩu.
Lại được các bạn trẻ tung hô.
Và thậm chí là coi như một thần tượng.
Theo bà thì hiện tượng này phản ánh điều gì trong xã hội?
Khi mà các con thiếu sân chơi.
Thì các con biến tất cả mọi thứ thành sân chơi.
Và dẫn đến là các con coi tất cả những chuyện đấy là những chuyện vui đùa.
Tuy nhiên chúng ta cần phải có một cái giới hạn.
Có rất là nhiều những câu chuyện đùa.
Đã trở thành những cái thảm họa.
Các bạn nghĩ chuyện đấy hết sức bình thường.
Nhưng nếu như đột nhiên các bạn phải giao tiếp với một người.
Mà người ta đang rất nóng tính.
Và các bạn sử dụng chính những ngôn từ đó.
Thì đấy chính lại là những cái khiêu khích để người ta có thể đánh lại mình.
Hành hung lại mình.
Thậm chí người ta có thể nặng hơn là có thể gây án mạng.
Thì như vậy chúng tôi mới nói rằng là.
Đôi khi giới trẻ nghĩ mọi chuyện quá nhẹ nhàng.
Và nghĩ là coi là cái sự vui đùa.
Nhưng có thể để lại hậu quả rất lớn.
Thưa bà, vậy thì với một lượng lớn thông tin như vậy trên mạng xã hội.
Thì việc chọn lọc thông tin là một điều vô cùng quan trọng.
Vậy thì xin bà hãy chia sẻ cái ý kiến của mình.
Về việc gia đình và nhà trường đóng vai trò quan trọng như thế nào.
Trong việc định hướng các em.
Với việc chọn lọc thông tin trên mạng xã hội ạ.
Tôi nghĩ cái điều này là quan trọng nhất.
Đôi khi các bố mẹ vẫn nghĩ rằng là đấy là thế giới của chúng nó.
Và các bố mẹ không tham gia.
Hoặc là khi tham gia thì các bố mẹ rao giảng đạo đức rất là nhiều.
Gây cho các bạn bị ức chế.
Và các bạn không muốn giao tiếp với bố mẹ nữa.
Nhưng mà nếu như chúng ta, những người lớn.
Chúng ta thực sự là bạn bè.
Thì lúc đấy mọi chuyện sẽ khác.
Chúng ta có kiến thức khoa học.
Chúng ta sẽ biết đâu là nguồn thông tin chính thức.
Và đâu là cái nguồn thông tin bịa đặt.
Và lúc đấy chúng ta có thể tự xử lý được vấn đề của mình.
Thế thì khi mà tôi cung cấp thông tin khoa học cho con.
Chỉ bằng khoa học thôi.
Thì con sẽ sử dụng chính cái nguồn khoa học đó.
Để con giải quyết những cái thông tin kia.
Và con sẽ lựa chọn được tin vào thông tin nào.
Và không tin thông tin nào.
Và từ đó thì con sẽ có một cái bản lĩnh.
Để có thể biết lựa chọn nguồn thông tin cho mình.
Trẻ gần như bỏ lỡ.
Cả một cái mảng rất là lớn.
Đó chính là những vấn đề xã hội.
Và chính vì vậy cho nên là.
Trẻ trở nên thờ ơ với cuộc sống.
Rất thờ ơ.
Mà lại đi lao vào những cái điều rất không đáng.
Thì tôi nghĩ rằng điều quan trọng nhất là chúng ta hãy cho con tham gia vào cuộc sống. Ngay từ khi con còn nhỏ, con phải làm tất cả những công việc mà chúng ta.
điều quan trọng nhất là chúng ta hãy cho con tham gia vào cuộc sống
Sáng nay, tại ngõ 1 Đại Linh, phường Trung Văn, quận.

Đưa thi thể các nạn nhân ra khỏi hiện trường. Khu vực kho xưởng bị cháy nằm sâu trong khu dân cư. Vụ hỏa hoạn.
để ứng xử với cuộc sống phù hợp hơn
Lan, một kho chứa đồ gỗ mộc thành phẩm và xưởng.

Tiến hành khám nghiệm hiện trường cũng như đưa các nạn nhân ra phía bên ngoài.
Các nạn nhân bị tử vong được xác định tại khu vực xưởng sản xuất thùng nhựa đựng rác của công ty môi trường 79.
Trong sáng nay, một số thi thể đã được lực lượng chức năng đưa ra khỏi hiện trường.
các nạn nhân sẽ được đưa về bệnh viện một trăm chín mươi tám
Nhiều xe cứu thương vẫn đang túc trực ở phía ngoài hiện trường.
Tiếp tục với những tin tức an ninh trật tự đáng chú ý khác.
Công an thành phố Hải Phòng vừa ra quyết định khởi tố vụ án hình sự và tạm giữ đối tượng Hà Văn Quy, 34 tuổi, trú huyện Mai Châu, tỉnh Hòa Bình, Nguyễn Hữu Nghĩa, 53 tuổi, Ngô Quang Cường, 49 tuổi, cùng trú thành phố Hải Phòng về hành vi tàng trữ, vận chuyển trái phép chất ma túy.

Thanh tra Chính phủ kết luận Công ty Cổ phần Phát triển Đầu tư Thái Sơn Bộ Quốc phòng cùng các đơn vị cá nhân có liên quan có dấu hiệu giả mạo hồ sơ, số liệu báo cáo tài chính trong việc xin vay vốn ngân hàng và tham gia dự thầu các dự án góp vốn, Vì các lẽ trên, căn cứ vào điểm G khoản 2 điều 260 của Luật Tố tụng hình sự quyết định: 1. chuyển nhượng cổ phần và thực hiện các dự án đầu tư. Qua kiểm tra hồ sơ tài liệu hiện có của Công ty Cổ phần Phát triển Đầu tư Thái Sơn Bộ Quốc phòng cho thấy hầu hết các báo cáo tài chính từ khi thành lập năm 2009 đến năm 2017 được sử dụng để kê khai quyết toán thuế hàng năm với các cơ quan thuế nhưng không được kiểm toán. Về hình sự, tuyên bố bị cáo Đinh Ngọc Hệ phạm tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ và tội sử dụng giấy tờ giả của cơ quan tổ chức. Bị cáo Trần Văn Lâm, Trần Xuân Sơn.
Bùi Văn Tiệp phạm tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ. Tuy nhiên, trong các hồ sơ xin vay vốn của công ty Thái Sơn Bộ Quốc phòng tại các chi nhánh của ngân hàng BIDV Thành Đô Bà Chiểu, hồ sơ tham gia liên danh nhà đầu tư các dự án BOT, BT cầu Việt Trì mới quốc lộ 20 đoạn km số 123 đến km số 268 và hồ sơ dự thầu một số gói thầu xây lắp cho thấy là các báo cáo tài chính có đóng dấu, Bị cáo Tùng Doanh Thắng phạm tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng. Áp dụng điểm A khoản 1 điều 55 Bộ luật hình sự năm 2015, bị cáo Đinh Ngọc Hệ bị chấp hành hình phạt của hai tội là 12 năm tù. Xử phạt bị cáo Trần Văn Lâm 5 năm tù về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ. ký xác nhận của một số công ty kiểm toán như FAC, HGT, VNASC, SGVN, Đệ Nhất. Xử phạt bị cáo Bùi Văn Tiệp 24 tháng tù.
Qua xác minh, một số đơn vị tư vấn đã xác nhận không thực hiện kiểm toán các báo cáo tài chính của Công ty Cổ phần Phát triển Đầu tư Thái Sơn Bộ Quốc phòng.
Về số liệu tại các báo cáo tài chính được cho là đã kiểm toán để xin vay vốn, dự thầu đều phản ánh công ty cổ phần phát triển đầu tư Thái Sơn Bộ Quốc phòng có đủ năng lực, nhưng so với báo cáo tài chính để quyết toán thuế hàng năm thì lại có nhiều sai khác.
Không đúng thực tế, tình hình tài chính rất yếu kém, tỷ suất lợi nhuận trên vốn chủ sở hữu luôn âm và lỗ.
Vào năm 2015 lỗ 4,21 tỷ đồng.
5,975 tỷ đồng.
Năm 2017 lỗ 628 triệu đồng.
Bên cạnh đó, Tổng công ty Thái Sơn Bộ Quốc phòng còn có nhiều sai phạm về việc chuyển nhượng thầu trái quy định cho các doanh nghiệp khác để hưởng lợi.
Vào ngày hôm qua, Công an tp Hồ Chí Minh cho biết đã ra quyết định tạm giữ Trần Ngọc Phúc, thường gọi là Phúc XO, 39 tuổi, trú quận 10.
Để làm rõ hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Từ đêm ngày 10 tháng 4 đến gần 2 giờ sáng ngày 11 tháng 4, Công an tp Hồ Chí Minh tiến hành khám xét quán karaoke XO.
Đường Trường Trinh, phường Tân Thới Nhất, quận 12, do Trần Ngọc Phúc làm chủ.
Sau khi khám xét, lực lượng chức năng đã tạm giữ ba xe máy để dưới hầm gửi xe của quán.
Tất cả đều mang biển số ngũ quý.
Trước đó, rạng sáng ngày 10 tháng 4, Công an Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp với đoàn kiểm tra liên ngành văn hóa xã hội Thành phố Hồ Chí Minh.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
Tại 6 phòng, lực lượng công an phát hiện nhiều nam nữ đang phê ma túy, thu giữ một lượng lớn ma túy ở các phòng này.
Ngoài ra tại đây còn chứa rượu ngoại nhưng không xuất trình được hóa đơn chứng tử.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
Cơ quan công an đã đưa hơn 100 người có mặt trong quán gồm khách, nhân viên.
Trong đó có cả Phúc XO về trụ sở công an để lấy lời khai.
Qua kiểm tra, xác định 80 người dương tính với ma túy, trong đó 30 người là nhân viên của quán.
Xích mích trong lúc làm việc chung tại một công trình xây dựng, Nguyễn Phạm Sĩ Nguyên, 17 tuổi.
Đã rủ 11 người khác đi tìm Lê Tấn Đạt để giải quyết mâu thuẫn.
Hậu quả, Nguyên bị Đạt đâm tử vong, bốn thanh niên trong nhóm của Nguyên cũng bị đâm trọng thương.
Vụ việc xảy ra tại huyện Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang.
Sáng nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Kiên Giang cho biết đã di lý đối tượng.
Từ đảo Phú Quốc về đất liền, đồng thời thực hiện bắt tạm giam 4 tháng đối với Lê Tấn Đạt.
Tuổi, chú huyện Tri Tôn, tỉnh An Giang về hành vi giết người.
Theo kết quả điều tra, trước đó ở chỗ làm, giữa Đạt và Nguyên đã xảy ra mâu thuẫn.
Ngày 29 tháng 3, Nguyên đã rủ Hà Nhật Khánh, Huỳnh Ngọc Út, Nguyễn Trí Hải, Phạm Quốc Huy.
Và bảy thanh niên khác mang theo hung khí đến lán trại nơi gia đình Đạt đang ở tìm Đạt đánh giàn mặt.
Thế vậy ông Lê Văn Nấp là cha ruột của Đạt ra can ngăn thì bị nhóm của Nguyên đánh bị thương ở đầu.
Còn Nguyên xông vào đánh Đạt.
Trong lúc hỗn chiến, Đạt đã lấy dao đâm nhiều nhát vào nhóm người đang tấn công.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
Sau khi gây án, Đạt đến cơ quan công an đầu thú.
Công an thành phố Hải Phòng vừa bắt giữ 4 đối tượng cùng trú tại Hải Phòng về hành vi trộm cắp tài sản.
Trước đó vào ngày 9 tháng 4, Công an thành phố Hải Phòng.
Nhận được tin báo của công ty trách nhiệm hữu hạn Golden Victory Việt Nam.
Ở xã Nghĩa Minh, huyện Nghĩa Hưng, tỉnh Nam Định.
Về việc công ty giao 577 thùng hàng giày nhãn hiệu Nike cho lái xe Nguyễn Huy Tân.
Vận chuyển đến công ty Max Việt Nam ở quận Dương Kinh, thành phố Hải Phòng.
Khi giao nhận hàng thì công ty đã phát hiện là bị mất 216 đôi giày nhãn hiệu Nike trị giá hơn 20.000 đô.
Lực lượng công an đã nhanh chóng vào cuộc và bắt giữ các đối tượng trên.
Tại cơ quan công an, các đối tượng Nguyễn Huy Tân, Bùi Đức Tùng, Phạm Đình Giang và Đỗ Văn Kha.
Đã thừa nhận hành vi phạm tội của mình.
Hiện lực lượng công an đã thu giữ 210 đôi giày nhãn hiệu Nike.
cùng một xe ô tô tải biển kiểm soát mười năm c tám nghìn bảy trăm linh ba
Với thủ tục cho vay đơn giản, không cần tài sản thế chấp.
Nên dù lãi suất cao gấp nhiều lần so với ngân hàng.
Thì nhiều người vẫn tìm đến các điểm cầm đồ hỗ trợ tài chính để vay tiền.
Nhưng không ít những cơ sở này đã biến tướng thành các hoạt động tín dụng đen.
Cho vay nặng lãi. Các đối tượng cho vay thường có tiền án tiền sự.
Nhiều trường hợp sau đó không có khả năng trả nợ đã dẫn đến tình trạng bị đòi nợ thuê.
Bị bắt giữ trái pháp luật, cưỡng đoạt tài sản, hủy hoại tài sản.
Bị cối gây thương tích, thậm chí là mất mạng.
Đã gần một năm trôi qua, nhưng người đàn ông này và gia đình.
Vẫn chưa thể nguôi ngoai nỗi đau khi mất đi đứa con trai duy nhất.
Chỉ vì vay tín dụng đen 50 triệu đồng, đến hạn chưa trả được.
Con trai ông là Phạm Văn Phú đã bị nhóm đối tượng đòi nợ đánh đập đến chết.
Vứt xác trong rừng tại khu vực xã Cẩm Hải, thành phố Cẩm Phả, tỉnh Quảng Ninh. Duy nhất thì nhà chú chỉ có một mình cháu là con trai lớn trong gia đình. Nên là chú cũng, đặc biệt là vợ chú là rất đau xót, có thể là ngất đi ngất lại. Thực ra trong 1-2 tháng đầu tiên ấy,
Thường xuyên là vào những buổi tối là cô chú với một em của Phú nhỏ 7 tuổi là di cư đi ở các nhà bà con.
Trước vụ án giết người mang tính nghiêm trọng, công an thành phố Cẩm Phả.
Và phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Quảng Ninh đã nhanh chóng vào cuộc đấu tranh làm rõ.
Bắt 6 đối tượng.
nhưng đối tượng cầm đầu là vũ hoa vinh sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi
Năm 1983, trú tại phường Cửa Ông, thành phố Cẩm Phả, tỉnh Quảng Ninh.
Đã bỏ trốn và đang bị truy nã. Thế là vào trong xưởng tôn.
Quảng Ninh là địa bàn năng động về kinh tế.
Nhu cầu chi tiêu và vốn kinh doanh cao.
Nên hoạt động tín dụng đen vẫn còn đất sống.
Nhiều vụ việc phức tạp về an ninh trật tự.
Cũng từ đây mà ra.
Với sự quyết liệt của mình.
Trong năm 2018, lực lượng chức năng công an tỉnh.
Đã khởi tố 20 vụ, 36 bị can.
Với các hành vi giết người, cố ý gây thương tích.
Cưỡng đoạt tài sản, hủy hoại tài sản.
Bắt giữ người trái pháp luật, gây dối trật tự công cộng.
Tuy nhiên, việc xử lý các đối tượng hoạt động tín dụng đen.
Vẫn gặp không ít khó khăn.
Các đối tượng cho vay cho người nhu cầu.
Cần vay bằng cái hình thức là vay lượng tiền.
Và cái lãi suất không vượt quá cái lãi suất.
Mà quy định trong bộ luật dân sự là 20%.
Nhưng bên cạnh cái lãi suất đấy.
Các đối tượng đẻ ra người vay phải chấp nhận.
Khi vay nó như là các cái phí, đặt ra cái phí.
Phí tư vấn bảo hiểm tài sản.
Đó là những cái hình thức mà nó để chống lại.
Cái phí đấy thì nó quy định rất cao.
Khi chúng ta cộng vào cái khoản lãi.
Thì cùng với lãi.
Vay cho người vay thì nhiều khi lên đến 200.
Để không còn những vụ án đau lòng do tín dụng đen gây ra.
Trách nhiệm không chỉ thuộc về lực lượng công an.
Cần lắm sự vào cuộc của cả hệ thống chính trị.
Các ngành chức năng và đặc biệt là nhận thức của người dân.
Về tín dụng đen mới có thể đẩy lùi.
Và chặn đứt vòi bạch tuộc nguy hiểm này.
Sáng nay, Công an thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang cho biết.
Đang phối hợp với chủ phương tiện tổ chức trục vớt ghe gỗ.
Cùng hàng trăm tấn gạo chìm xuống sông Hậu.
Sau cú va chạm với xà lan chở cát.
Rất may là vụ tai nạn không có thiệt hại về người.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 6 giờ 30 phút ngày 11 tháng 4.
Tại đoạn giao nhau giữa rạch Long Xuyên với sông Hậu.
Thuộc tổ 13 khóm Bình Thới 3, phường Bình Khánh, thành phố Long Xuyên.
Xà lan do Nguyễn Văn Trọng chú tại tỉnh Kiên Giang điều khiển.
chở khoảng 240 khối cát lưu thông trên sông Hậu.
Theo hướng Châu Đốc Long Xuyên.
Khi đến khu vực trên, xà lan đã xảy ra va chạm với xe gỗ do anh với ghe gỗ.
Do anh Đỗ Văn Thẳng chú tỉnh An Giang điều khiển theo chiều ngược lại.
Lúc này trên phương tiện của anh Thẳng còn có vợ, con gái.
Và chở theo 115 tấn gạo trị giá trên 710 triệu đồng.
Cú va chạm mạnh đã khiến ghe gỗ cùng 115 tấn gạo chìm xuống sông Hậu ngay sau đó.
Còn Trọng điều khiển xà lan qua khu vực cầu Tôn Đức Thắng.
Thì bị lực lượng cảnh sát đường thủy công an tỉnh truy đuổi.
Mời về trụ sở công an phường làm việc.
Được biết, tại thời điểm xảy ra tai nạn, cả hai phương tiện đều chở quá tải.
Vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Trong thời gian qua, trên cả nước đã xảy ra nhiều vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng.
Với nhiều nguyên nhân khác nhau.
Nhưng yếu tố liên quan trực tiếp vẫn là phương tiện và người lái.
Vậy công tác quản lý phương tiện và người lái đã được các địa phương quan tâm như thế nào?
Phản ánh tại tỉnh Hà Nam.
Để thực hiện tốt hơn công tác quản lý phương tiện và người lái.
Góp phần giảm thiểu tai nạn giao thông.
Và ủn tắc giao thông.
Ban An toàn giao thông tỉnh Hà Nam đã chỉ đạo nâng cao chất lượng công tác đào tạo.
Và cấp giấy phép lái xe, quản lý chặt công tác đào tạo.
Và cấp giấy phép lái xe cơ giới đường bộ.
Đáp ứng yêu cầu đặt ra trong tình hình hiện nay.

Cấp giấy phép lái xe. Thứ hai là tăng cường.

thứ ba là tăng cường và thường xuyên nâng cao chất lượng đào tạo
Thứ ba thì cũng đã phối hợp với thanh tra sở thường xuyên kiểm tra giám sát công tác đào tạo của các cơ sở.

Trung tâm đăng kiểm phương tiện cơ giới đường bộ thực hiện kiểm định các tiêu chuẩn về kỹ thuật và môi trường phương tiện cơ giới đường bộ.
Theo quy định cho hơn 20.000 lượt phương tiện, trong đó đã cấp giấy chứng nhận kiểm định cho hàng chục nghìn phương tiện.
Các trung tâm sát hạch, trường dạy nghề đã nâng cao cơ sở vật chất của ba trung tâm sát hạch trên địa bàn.
Đáp ứng đủ nhu cầu của người dân, đảm bảo chất lượng tốt nhất, đã tổ chức sát hạch cấp mới hơn 30.000 giấy phép lái xe các loại.

Tham gia giao thông đảm bảo an toàn. Khi tôi đến đây học lái xe thì được các thầy truyền đạt bằng các cái kinh nghiệm thực tế của các thầy, có truyền đạt chúng tôi các cái kinh nghiệm xử lý tình huống và cũng như những cái tâm lý hoặc là những cái kỹ năng mình lái xe.
Để đảm bảo sao cho khi mà mình ra trường mình lái xe mình cảm thấy tự tin nhất và đảm bảo an toàn cho mình và mọi người tham gia giao thông.
Tăng cường hoạt động kiểm tra, thanh tra hoạt động đào tạo, quản lý đào tạo, sát hạch, cấp giấy phép lái xe.
Xử lý kiên quyết những cơ sở đào tạo, quản lý đào tạo, hội đồng sát hạch vi phạm quy chế đào tạo, sát hạch, cấp giấy phép lái xe.
Giám sát công tác đăng ký, đăng kiểm phương tiện cơ giới đường bộ là những việc đang được Ban An toàn giao thông tỉnh Hà Nam thực hiện.
Với mục tiêu cao nhất là để kiềm chế tai nạn giao thông.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Công an huyện Gò Công Tây, tỉnh Tiền Giang đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Lê Thị Mỹ An, sinh năm 1978, hộ khẩu thường trú tại ấp Thạnh Hưng, xã Thạnh Trị, huyện Gò Công Tây, tỉnh Tiền Giang.
Về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Bên cạnh đó, Công an huyện Gò Công Tây, tỉnh Tiền Giang còn ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Đình Ánh, sinh năm 1994.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Sồi, xã Thành Minh, huyện Thạch Thành, tỉnh Thanh Hóa, về tội vi phạm quy định về điều khiển phương tiện giao thông đường bộ.
Cũng liên quan đến tội vi phạm quy định về điều khiển phương tiện giao thông đường bộ, Công an thị xã Cai Lậy, tỉnh Tiền Giang đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Lê Quốc Tùng, sinh năm 1988, hộ khẩu thường trú tại ấp Rạch Vọp, xã Quới Thiện, huyện Vũng Liêm, tỉnh Vĩnh Long.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an 069 2345 860 hoặc.
Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến.
Các đối tượng trên. Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.